Một nam thanh niên có hành vi sản xuất pháo nổ trái phép tại nhà đã bị lực lượng công an phát hiện.
Vụ việc trên đã xảy ra tại tổ dân phố Lũng Xuyên, phường Yên Bắc, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy phối hợp với đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an phường Yên Bắc.
Đã kiểm tra phát hiện một nam thanh niên sinh năm 2007 có hành vi sản xuất pháo nổ trái phép tại nhà.
Tăng vật thu giữ là 6 quả pháo đã thành phẩm, hơn 700 quả pháo chưa thành phẩm, 1,5 kg chất màu đen nghi là thuốc nổ và nhiều tăng vật có liên quan.
Bước đầu nam thanh niên khai nhận đã đặt mua trên mạng xã hội một số nguyên liệu về để nghiên cứu sản xuất pháo.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ giải quyết theo quy định của pháp luật.